Trước dự báo ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới sau bão số 4, sáng nay Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có cuộc họp chỉ đạo về công tác ứng phó.
Sau khi đi vào vùng biển Nam Định, Thanh Hóa, bão số 4 đã suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới và đổ bộ vào khu vực Thanh Hóa.
Áp thấp nhiệt đới sẽ gây mưa lớn và có nguy cơ xảy ra ngập úng tại các vùng trũng thấp và đô thị tại vùng đồng bằng Bắc Bộ, Thanh Hóa, Nghệ An.
Và nguy cơ sạt lở đất và lũ quét từ 17 tháng 8 đến 18 tháng 8 tại Lai Châu, Hòa Bình, Sơn La, Yên Bái, Thanh Hóa, Nghệ An.
Tại cuộc họp, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương chú ý theo dõi tình hình mưa lũ.
Chủ động huy động phương tiện vật tư cho các tuyến đê chống tràn, đặc biệt tại một số địa phương miền núi để thông tin kịp thời đến người dân.
Tránh tâm lý chủ quan. Đến thời điểm hiện tại chưa nhận được thông tin thiệt hại do bão.
Chúc mừng cái thành công của cái đối phó với cơn bão số 4.
Tất cả các hồ chứa của chúng ta đều phải có bố trí lực lượng thường trực tại các hồ để phát hiện những sự cố.
Để chỉ đạo điều hành hạ thấp mực nước hoặc là có những hoạt động nó phù hợp.
Lưu lượng mưa sẽ dồn từ Hòa Bình về cũng như mưa ngay tại nội hạt của Hà Nội.
Thì cái việc đó chúng ta hết sức phải lưu ý.
Đối với những khu vực mà vùng thấp trũng của Hà Nội.
Đề nghị các đồng chí phải phối kết hợp cùng với Hà Nội để chúng ta theo dõi và có việc bảo vệ an toàn.
Cũng như là chống tràn của khu vực tuyến đê sông Bùi.
Ngoài ra trong tháng 7 này vẫn là tháng cần chú ý đến lũ và bão khu vực đồng bằng sông Hồng và đồng bằng sông Cửu Long.
Bởi theo diễn biến, mực nước tại đồng bằng sông Cửu Long năm nay lớn hơn trung bình nhiều năm.
vào năm 2017 cùng thời kỳ đến nay là 8 mét.